Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp xúc cử tri xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri xã Vĩnh Bình băn khoăn về việc tăng giá điện thời gian qua đã ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân, doanh nghiệp.
Một số ý kiến khác kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét bố trí vốn mở rộng, nâng cấp tuyến quốc lộ 80 trên địa bàn Vĩnh Thạnh.
Ý kiến khác đề nghị xây dựng khu dân cư tập trung cho những hộ dân nghèo, khó khăn và những hộ có nhà cập các con sông vì nguy cơ sạt lở cao, đặc biệt trong mùa mưa lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri và hứa sẽ chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét và giải quyết trong kỳ họp tới.